Tình dục mang lại nhiều lợi ích sức khỏe đối với cả nam với nữ.
Dưới đây là những lý giải khoa học tại sao tình dục khiến cho phụ nữ trở nên xinh đẹp, trẻ trung và hấp dẫn hơn.
Theo một nghiên cứu, một nhà tâm lý học lâm sàng tư vấn người Anh đã phát hiện ra rằng.
Các cặp đôi quan hệ tình dục đều đặn 2 đến 3 lần một tuần trông trẻ hơn 10 tuổi so với tuổi thọ của họ.
Tiến sĩ cũng đã đưa ra một số lý thuyết của đàn ông tại sao những cuộc ân ái thường xuyên dường như là nguồn gốc của sự trẻ trung.
Các khía cạnh tình cảm, tâm lý và sinh lý của cuộc ân ái có ảnh hưởng đến sức khỏe và hạnh phúc tổng thể của một người.
Ông tin rằng tình dục kích thích giải phóng các hóa chất giúp giảm căng thẳng.
Các cặp đôi quan hệ tình dục thường xuyên cũng có ý thức giữ gìn vóc dáng và nỗ lực để có được vẻ ngoài đẹp đẽ, hấp dẫn với bạn đời.
Có một đời sống tình dục lý tưởng cũng cải thiện lòng tự trọng và giúp bạn hạnh phúc hơn rất nhiều.
Tình dục khiến cho phụ nữ trở nên rạng rỡ.
Mọi người đều thấy những phụ nữ hạnh phúc thường có vẻ ngoài rạng rỡ và trẻ trung hơn.
Một cuộc sống tình dục hài hòa sẽ giúp tăng cường hệ thống miễn dịch và cải thiện lưu thông máu tốt hơn.
Điều này sẽ bơm một lượng oxy dồi dào vào các cơ quan trong cơ thể, đặc biệt khiến cho da dẻ bạn tươi sáng và hồng hào hơn.
Làm chuyện ấy thường xuyên và thỏa mãn sẽ khiến bạn trở nên xinh đẹp và tỏa sáng.
Quan hệ tình dục đều đặn làm tăng nồng độ estrogen ở phụ nữ, thúc đẩy sản xuất collagen, ngăn ngừa nếp nhăn và tránh tình trạng khô da quá mức.
Vì vậy, làn da của bạn trở nên tươi sáng hơn sau khi quan hệ tình dục.
Các hoạt động tình dục tương tự như hoạt động thể chất, giúp cơ thể đào thải độc tố, giúp cho bạn có vẻ ngoài tươi tắn và tràn đầy sức sống, đẩy lùi hiện tượng da lão hóa và chảy xệ theo tuổi tác.
Quan hệ tình dục có thể ngăn ngừa mụn trứng cá, giúp phụ nữ tự tin hơn.
Theo góc độ khoa học, quan hệ tình dục giúp cân bằng các hormone giới tính, không gây tăng tiết mạnh một loại hormone nào.
Do đó nó làm giảm sự xuất hiện của mụn trứng cá do nội tiết tố.
Hàm lượng hormone không ổn định là một trong những nguyên nhân gây mụn trứng cá dai dẳng đối với nhiều chị em.
Quan hệ tình dục cũng làm tăng nồng độ immunoglobulin, một loại kháng thể giúp ngăn ngừa tình trạng viêm nhiễm trong cơ thể.
Vì thế, chuyện chăn gối có tác dụng đối với việc ngăn ngừa mụn trứng cá nội tiết ở phụ nữ.
Tình dục cũng cải thiện lưu thông máu, giúp da loại bỏ độc tố và tăng cường dinh dưỡng đến làn da.
Kết quả của việc yêu đều đặn đó là làn da mịn màng và mái tóc cũng mượt hơn, điều đó khiến cho phụ nữ tự tin hơn với vẻ ngoài của mình.
Tình dục giúp giảm căng thẳng, khiến bạn trẻ trung hơn.
Khi quan hệ tình dục, cơ thể cảm thấy sảng khoái và thư giãn.
Quan hệ tình dục giúp giải phóng các hóa chất mang lại cảm giác tốt hơn trong não như oxytocin và dopamine.
Những chất này giúp bạn làm giảm mức độ căng thẳng và lo lắng.
Căng thẳng cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến lão hóa da, đứng sau tác hại của ánh mặt trời.
Vì vậy, lợi ích giảm căng thẳng của quan hệ tình dục khiến mọi người trông trẻ hơn.
Ngoài ra, khi quan hệ tình dục đạt được cực khoái, cơ thể sẽ giải phóng ra chất prolactin khiến chúng ta cảm thấy thư giãn và buồn ngủ.
Tình dục giúp chúng ta ngủ ngon hơn và chất lượng giấc ngủ cũng rất quan trọng trong việc giảm căng thẳng tâm lý.
Tiến sĩ Wynn cũng cho rằng tác động giảm căng thẳng của tình dục thường xuyên chỉ áp dụng cho những cặp vợ chồng có kết hôn.
Những kiểu tình một đêm và những cuộc tình vụng trộm thường gây căng thẳng và lo lắng, khiến cho hoạt động tình dục không mang lại lợi ích này.
Ở tuổi nào, ham muốn tình dục giạt rào nhất và ngọn lửa đó kéo dài trong bao lâu?
Hiểu được từng giai đoạn là một cách để tìm ra.
Cho riêng mình bí quyết yêu bền lâu. Các nhà khoa học hay các nhà chuyên gia vẫn chưa thể thống nhất chính xác điều gì tạo nên ham muốn tình dục bằng cách đo lường nó ở nam giới hay phụ nữ.
Mặc dù các hormone đóng một vai trò nào đó, nhưng không phải lúc nào chúng ta cũng biết rõ ràng chúng tạo ra sự khác biệt như thế nào.
Các yếu tố khác như tâm lý, xã hội và thể chất cũng kết hợp với nhau tạo ra ham muốn tình dục ở cả nam giới và nữ giới.
Khi đàn ông ở tuổi 20.
Testosterone là một loại hormone mà nam giới cần để kích thích tình dục, thường cao ở độ tuổi 20 và ham muốn tình dục cũng vậy.
Nhưng đó cũng là thời điểm nam giới thường lo lắng về tình dục vì thiếu kinh nghiệm.
Đó có thể là một phần lý do tại sao có khoảng 8% và có thể có nhiều hơn đàn ông ở độ tuổi 20 có thể bị rối loạn cương dương.
Tình trạng này có thể xảy ra do vấn đề sức khỏe tâm thần hoặc y tế hoặc thậm chí là dấu hiệu.
Cho thấy có nguy cơ bị mắc các bệnh về tim mạch.
Khi đàn ông 30 tuổi và đầu 40.
Nhiều nam giới tiếp tục có ham muốn tình dục mạnh mẽ trong những năm này.
Mặc dù testosterone bắt đầu giảm từ từ vào khoảng từ 35, nó thường giảm khoảng 1% mỗi năm.
Nhưng nó có thể nhanh hơn đối với một số nam giới.
Điều này có thể có một số ảnh hưởng đến ham muốn tình dục của đàn ông.
Thêm vào đó, đối với nhiều nam giới, căng thẳng trong công việc, gia đình và các cam kết khác.
Có thể ảnh hưởng đến mức độ hứng thú với tình dục.
Đàn ông 50 tuổi trở lên.
Nếu có sức khỏe và thể chất tinh thần tốt, không có lý do gì.
Đàn ông tiếp tục tận hưởng cuộc sống tình dục của mình khi già đi.
Rối loạn cương dương trở nên phổ biến hơn khi già đi.
Sự cương cứng có thể xảy ra ít thường xuyên hơn và có thể kém săn chắc hơn.
Nhưng bản thân tuổi tác không gây ra vấn đề nhiều như các vấn đề sức khỏe trở nên phổ biến ở theo tuổi tác.
Như bệnh tim mạch, đái tháo đường, cholesterol cao, béo phì.
Và các loại thuốc điều trị. Bác sĩ có thể trao đổi về các lựa chọn điều trị rối loạn cương dương.
Đàn ông cần một số testosterone để kích thích, nhưng nó có thể khác nhau ở mỗi người.
Và mặc dù là mức độ suy giảm theo tuổi tác.
Các nhà khoa học chưa thể khẳng định chính xác điều này ảnh hưởng đến ham muốn tình dục như thế nào.
Một số nam giới có testosterone thấp vẫn có ham muốn tình dục bình thường.
Các vấn đề y tế khác, thể chất và sức khỏe tinh thần có thể là những yếu tố quan trọng không kém.
Ham muốn tình dục ở phụ nữ.
Khi phụ nữ ở tuổi 20, phụ nữ có khả năng dễ thụ thai hơn ở từ độ tuổi thanh thiếu niên đến cuối tuổi 20 so với những năm tiếp theo.
Điều này có thể khiến phụ nữ lựa chọn nhiều hơn về thời điểm quan hệ tình dục.
Trên thực tế, các nhà khoa học cho rằng ham muốn của phụ nữ có thể tăng lên khi khả năng sinh sản bắt đầu giảm vào độ tuổi 20.
Phụ nữ 30 và đầu 40 tuổi. Thời điểm này của cuộc đời có thể là giai đoạn ham muốn tình dục của phụ.
Nữ mạnh nhất. Một nghiên cứu đã chỉ ra rằng phụ nữ từ độ tuổi 27 đến 45 có những tưởng tượng tình dục thường xuyên hơn và mãnh liệt hơn so với phụ nữ trẻ hơn hoặc lớn tuổi hơn.
Họ cũng quan hệ tình dục nhiều hơn trước.
Khi có con, ở mọi lứa tuổi, việc mang thai và sinh con đều có ảnh hưởng lớn đến đời sống tình dục của bạn.
Nhưng ở mỗi người thì khác, cơ thể và nội tiết tố của phụ nữ có những thay đổi trong suốt thai kỳ.
Điều đó có thể đồng nghĩa với việc đôi khi tăng ham muốn, đặc biệt là trong tam cá nguyệt thứ hai.
Tuy nhiên, phụ nữ thường lo lắng về việc quan hệ tình dục khi đang mang thai có an toàn hay không.
Cho con bú, nuôi con và các công việc khác cũng có thể ảnh hưởng đến thời gian, năng lượng và hứng thú của phụ nữ trong chuyện chăn gối.
Phụ nữ 50 tuổi trở lên, khoảng 50 tuổi, phụ nữ bớt lo lắng về nhiều vấn đề trong cuộc sống.
Ngay cả bớt lo lắng về việc mang thai có thể khiến một số phụ nữ hứng thú hơn với việc chăn gối.
Nhưng khi bước vào giai đoạn mãn kinh, nồng độ estrogen giảm xuống.
Điều này có thể làm giảm ham.

Các cơn bốc hỏa, lo lắng, tăng cân và các vấn đề về giấc ngủ cũng có thể khiến phụ nữ có tâm trạng không tốt.
Do đó, phụ nữ nên hỏi bác sĩ về các loại thuốc, hormone bôi trơn và các cách điều trị.
Hãy đi khám để được hỗ trợ khi có vấn đề về tình dục.
Nói chuyện với bác sĩ về bất kỳ vấn đề nào với ham muốn tình dục.
Vì chúng có thể là dấu hiệu của một tình trạng sức khỏe.
Nếu phản ứng thể chất là vấn đề, bác sĩ có thể kê đơn các hormone có thể làm tăng ham muốn tình dục tổng thể.
Như estrogen cho phụ nữ, testosterone cho nam giới hoặc các loại thuốc tăng ham muốn.